Do thời tiết thay đổi thất thường, từ đầu năm đến nay tại thành phố Hồ Chí Minh đã có gần 15.000 ca mắc bệnh chân tay miệng.
Và tại thời điểm này thì tình hình trẻ em nhập viện do bệnh chân tay miệng vẫn tăng cao đột biến.
Hiện nay tại khoa nhiễm thần kinh của Bệnh viện Nhi đồng 1 và Bệnh viện Nhi đồng 2.
Bình quân mỗi ngày đã có 50 60 bệnh nhi nhập viện do mắc bệnh tay chân miệng.
Tuy không có các trường hợp tử vong nhưng cũng có nhiều ca rất nặng.
Để hạn chế bệnh tay chân miệng lây lan trong các trường học.
Hiện nay, Sở Y tế tp hcm đã tăng cường công tác kiểm tra, giám sát và khuyến cáo với các nhà trường.
Giữ gìn vệ sinh sạch sẽ ở các phòng học, nơi vệ sinh chung.
Khi mắc bệnh, để tránh lây lan, phải cho các em nghỉ học từ 10 đến 14 ngày.
Bệnh tay chân miệng vẫn chưa có thuốc vaccine phòng ngừa.
Do đó, biện pháp phòng bệnh hiệu quả nhất hiện nay là phải rửa tay thường xuyên cho trẻ trước và sau khi đến trường.
Người lớn cũng phải rửa tay thường xuyên trước khi bước vào nhà hoặc trước khi tiếp xúc.
Chăm sóc trẻ, tăng cường diệt mũi, côn trùng và khử trùng thường xuyên.
Còn khi thấy trẻ sốt cao khó hạ và cứ hết thuốc lại tiếp tục sốt hoặc trẻ sốt 2 ngày.
Có biểu hiện ói thì phải đưa trẻ đến ngay các cơ sở y tế.